Tỉnh Quảng Trị phối hợp với Đoàn Kinh tế Quốc phòng 337 thuộc Quân khu 4.
Đã tổ chức lễ truy điệu và an táng năm hải cốt liệt sĩ tại nghĩa trang liệt sĩ huyện Hướng Hóa.
Hải cốt các liệt sĩ được tìm thấy tại gia đình một người dân ở xã Tân Long, huyện Hướng Hóa.
Tại lễ truy điệu, đại diện lãnh đạo chính quyền địa phương cùng cán bộ chiến sĩ, nhân dân đã dâng hương tưởng niệm.
Ghi nhớ công lao to lớn của các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh cho sự nghiệp cách mạng.
Vì độc lập tự do của dân tộc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Số hài cốt liệt sĩ được tìm thấy kèm theo nhiều di vật, đặc biệt là ba tấm nhôm khắc các ký hiệu.
Q DKR Quang, 934B DKI Xuân Vinh, 934B Trần Kinh DKI.
Đoàn Kinh tế Quốc phòng 337 đã báo cáo với Bộ Tư lệnh Quân khu 4 để tiến hành giải mã các ký hiệu trên.
Ngay sau lễ truy điệu, các hài cốt liệt sĩ đã được an táng tại nghĩa trang liệt sĩ huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.